Ngày 21 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết hiện đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý 25 người tụ tập sử dụng ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động chui, bất chấp việc toàn tỉnh đang áp dụng các biện pháp hành chính.
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19 và các cơ sở kinh doanh karaoke chưa được phép hoạt động.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện một người dương tính với Covid-19.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp.
Cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an huyện Lấp Vò kiểm tra cơ sở karaoke 276.
Trên đường dt 849 thuộc xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp do Trần Hoàng Minh.
sinh năm 1988 làm chủ cơ sở.
Qua kiểm tra phát hiện tại phòng karaoke VIP 01 có 25 nam nữ nghi vấn sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh có 23 đối tượng dương tính với ma túy, một đối tượng dương tính với Covid-19.
hiện nay theo quyết định số một nghìn năm trăm tám mươi năm của ủy ban nhân dân tỉnh về việc áp dụng các biện pháp hành chính
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19, các cơ sở kinh doanh karaoke chưa được phép hoạt động.
Để đối phó với lực lượng chức năng, cơ sở trên đã khóa cửa cổng.
Treo bản ngưng hoạt động, len lút cho khách thuê phòng.
Hiện lực lượng công an đang lấy lời khai của các đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý theo pháp luật.